Sáng cùng ngày, tỉnh ghi nhận 7 trường hợp dương tính COVID-19. Cả 7 người này cùng một gia đình, đi bằng ghe từ Cà Mau về Vĩnh Long thì phát hiện dương tính COVID-19. Hiện ngành chức năng đang truy vết các F1, F2, điều tra dịch tễ và phong tỏa các khu vực có liên quan. Theo điều tra dịch tễ ban đầu ngày 5 tháng 9, nam tài công 36 tuổi, quê ấp Trung Nhất, xã Lâm Tân, huyện Thạnh Trị, Sóc Trăng, cùng 6 người trong gia đình đến một công ty ở Cà Mau lấy phân bón. Khoảng 18 giờ ngày 8 tháng 9, ghe về cập bến ở một công ty tại ấp Gò Ân, xã Tân An Luông, thành phố Vũng Liêm, huyện Vũng Liêm. Từ ngày 9 đến ngày 20 tháng 9, cả gia đình nam tài công sinh hoạt trên ghe và có đi một số nơi tiếp xúc với một số người.
Ngày 21 tháng 9, Nam Tài Công cùng một số người chuyển phân bón lên kho của công ty ở ấp Gò Ân.
Đến khoảng 10 giờ ngày 22 tháng 9, nam tài công mượn xe máy đi đến trung tâm y tế Nguyễn Văn Thủ, huyện Vũng Liêm, Vĩnh Long.
Test nhanh có kết quả dương tính covid mười chín.
Sau đó nam tài công và 6 người trong gia đình có kết quả xét nghiệm PCR dương tính COVID-19.
Theo Sở Y tế Vĩnh Long, tính từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 24 tháng 9, tỉnh này ghi nhận 2.258 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó đã điều trị khỏi cho 2.125 người và 44 trường hợp tử vong.
Xin được quay trở lại với những diễn biến mới nhất về sức khỏe của nữ ca sĩ Phi Nhung.
Xuân Lan lên tiếng bảo vệ Phi Nhung trước những thông tin sai lệch về sức khỏe.
Đồng thời, người bạn thân của nữ ca sĩ cũng công bố sự thật bất ngờ về tình trạng hiện tại của Phi Nhung.
Cựu siêu mẫu Xuân Lan bày tỏ.
Bức xúc trước loạt thông tin sai lệch về tình hình sức khỏe của ca sĩ Phi Nhung.
Trên trang cá nhân, Xuân Lan bày tỏ.
Nếu thương chị Nhung thật sự thì làm ơn đừng đăng status gây hoang mang dư luận.
Điều này sẽ gây phiền đến những người đang hết lòng cứu chữa trị.
Ngoài ra, Xuân Lan cho biết thêm.
Giọng ca bông điên điển vẫn đang được các y bác sĩ tích cực chữa trị tại Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Hiện thông tin về bệnh tình sức khỏe Phi Nhung đang có chiều hướng chuyển biến xấu hơn.
Sau một thời gian điều trị COVID-19, khiến nhiều người hâm mộ không khỏi lo lắng.
Được biết đã gần một tháng kể từ ngày cô chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm để điều trị.
Nhưng vài ngày gần đây, tình hình không được tích cực.
Wendy Phạm, con gái của Phi Nhung, thu hút sự chú ý khi chia sẻ một đoạn clip ngắn về mẹ ruột trên trang cá nhân.
Kèm lời chia sẻ.
My Beautiful Mother, tạm dịch Mẹ xinh đẹp của tôi.
Mặc dù không nói nhiều, nhưng có thể thấy con gái Phi Nhung lúc này đang rất nhớ mẹ.
Biết cầu nguyện, cổ vũ tinh thần cho mẹ từ xa.
Trước đó Wendy nhiều lần không giấu được sự lo lắng, dối bời khi mẹ lâm bệnh nặng.
Cô gái sinh năm 1992 từng đi ô tô suốt 6 tiếng để tới một nhà thờ, cầu nguyện cho mẹ sớm ngày vượt qua.
Bên cạnh đó, người chị thân thiết của Phi Nhung, ca sĩ Chi Phương Trinh mới đây cũng có chia sẻ gây chú ý.
Trong livestream của ca sĩ Cam Thơ, vợ cũ Bằng Kiều bật khóc nói nghẹn ngào.
Sáng nay tôi nhận được một tin khá buồn từ Wendy, con gái Phi Nhung.
Con bé bảo tôi rằng.
Tình trạng sức khỏe của Phi Nhung đang trở nặng.
Bác sĩ nói với con gái Phi Nhung rằng gia đình nên chuẩn bị tinh thần.
Nguyên một ngày tôi cứ bần thần không làm được gì hết.
Cứ mỗi lần nghĩ đến Phi Nhung, nước mắt tôi lại ướt đẫm, lông mi rớt ra phải gắn lại 2-3 lần liền.
Bác sĩ nói gia đình chuẩn bị tinh thần đi là mình cũng biết rồi.
Tất nhiên tôi đã chuẩn bị tâm lý từ lâu rồi, nhưng có chuẩn bị cỡ nào đi nữa thì cũng không thể tránh khỏi nỗi buồn.
Tôi chỉ đang mong chờ một phép lạ nào đó xảy ra thôi.
Từ hôm nọ đến nay tôi liên tục cầu nguyện và đi làm thiện nguyện cho Phi Nhung.
Đồng thời trong lúc tâm sự với Cam Thơ, Chi Phương Trinh không nén được đau lòng khi nhắc đến các con nuôi của Phi Nhung đang cầu cứu và chờ mong tin mẹ từng ngày.
Tôi thấy cảnh các con mà không kiềm lòng được, tôi khóc đến mức hôm nay mắt đã sưng lên.
Lúc tôi xem thấy clip đó, tôi ước gì mình có đôi cánh để bay về Việt Nam, để ôm các con vào lòng và an ủi tụi nó.
Các bé đã mồ côi bố mẹ rồi.
Nếu Phi Nhung có mệnh hệ gì thì các con phải mồ côi thêm lần nữa.
Thế là mồ côi hai lần trong đời, nữ ca sĩ xúc động.
Nhắc đến Phi Nhung, Chi Di Phương Trinh vô cùng đau lòng.
Phi Nhung còn quá trẻ, cô ấy có rất nhiều điều hoài bão, mong muốn cần phải làm.
Tôi đã cầu nguyện và làm hết những gì bản thân có thể.
Tất nhiên còn nước còn tát, chúng ta không nên bi quan quá.
Nhưng là con người mà, khi nghe những hung tin như thế này thì không thể che giấu được đau buồn.
Trước đó trên Facebook cá nhân.
Vợ cũ Bằng Kiều cũng nhiều lần nhắc đến các con nuôi của Phi Nhung.
Chưa bao giờ chị cảm thấy mình vô dụng như lúc này.
Nghe thấy tiếng cầu cứu của các con Phi Nhung mà thấy mình bất lực.
Chỉ biết khóc chứ chẳng biết làm thế nào để mẹ Phi Nhung về nhà với các cháu.
Cô cũng hứa sẽ phụ ca sĩ Phi Nhung chăm lo cho các con, không để các con phải bơ vơ.
Các con ơi, các con đừng lo, các con sẽ không bị bỏ rơi lần nữa đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Mẹ Phi Nhung không nỡ lòng bỏ đi khi nghe tiếng khóc của.
Các con kêu nhớ mẹ như thế đâu. Mạnh mẽ lên các con nhé.
Chi Phương Trinh ngậm ngùi.
Chi Di Phương Trinh từng chia sẻ Phi Nhung rất thân thiết với gia đình cô.
Wendy, con gái Phi Nhung gọi mẹ cô là bà ngoại, gọi cô là dì.
Nên mọi bữa tiệc trong nhà đều có sự tham gia của mẹ con Phi Nhung.
Kể từ ngày biết tin Phi Nhung bị bệnh, Gigi Phương Trinh luôn hỏi thăm, động viên Wendy.
Cô cũng mong bạn bè, người thân cầu nguyện cho Phi Nhung sớm khỏi bệnh.
Và được đoàn tụ cùng con gái ở Mỹ.
Phi Nhung hiện đang cưu mang.
Người con nuôi.
Mỗi em là mỗi hoàn cảnh khó khăn khác nhau, nhưng chủ yếu là trẻ mồ côi.
Các con của Phi Nhung cũng bật khóc khi nhắc đến mẹ.
Con chào cô Chi Di Phương Trinh.
Các con là con của mẹ Phi Nhung đây.
Chúng con cảm ơn cô rất nhiều vì đã lo, vì mẹ Phi Nhung chuyển tiền cho các con ăn học.
Các con cố gắng học thật tốt để không phụ lòng mẹ và cô.
Cô ơi, mẹ của các con đang bị bệnh nặng lắm.
Các con nhớ mẹ nhiều lắm.
Cô ơi cứu mẹ Nhung đi.
Mẹ về với các con đi.
Các con sẽ.
Bơ vơ lắm.
Con sợ khi không có mẹ.
Con sợ mẹ bỏ con.
Mẹ ơi, con biết phải làm sao đây?
Mau về với con đi.
Con nhớ mẹ nhiều lắm.
Cô Gigi Phương Trinh ơi, con riêng cô hãy cứu mẹ của con.
Mẹ con hứa với con luôn luôn che chở chúng con, lo cho tương lai, cho các con sau này.
Trong khi đó, em trai của Phi Nhung đang ở Mỹ cũng không giấu nổi nỗi buồn, lo lắng khi không thể ở bên cạnh chị lúc này.
Từng dòng thư đầy xúc động của em trai ca sĩ Phi Nhung gửi đến người chị đang chiến đấu.
Trên giường bệnh khiến nhiều người sụt sùi nước mắt.
Đã 5 năm rồi chị em mình chưa gặp lại nhau phải không chị?
Lần cuối cùng hai chị em mình gặp nhau tại Đức.
Trong tâm trí của em, sâu tận đáy lòng của em, chị là một người mẹ em luôn tôn kính.
Em trai Phi Nhung bật khóc mỗi khi nghĩ về chị.
Người này cho biết con gái Phi Nhung Wendy cũng rất lo lắng và mỗi ngày đều cầu nguyện cho mẹ.
Em không thể nào chịu đựng được nữa chị.
Em đi làm chạy xe nước mắt em cứ chảy.
Chị luôn nói với em mạnh mẽ lên.
Sau này chị còn cần đến em.
Để cho chị chỗ dựa tinh thần.
Em mạnh mẽ lắm rồi chị.
Chị hãy mau mau tỉnh dậy nha chị.
Em nhớ chị lắm.
Chị ơi, em với Wendy chờ chị dậy còn về với cháu em nữa.
Cháu em trông chờ chị mỗi ngày.
Con em còn chưa gặp mặt cô hai của nó nữa.
Mau mau tỉnh dậy đi chị.
Em nhớ chị lắm.
Em trai Phi Nhung viết.
Hiện tại Wendy Phạm, con gái ruột của Phi Nhung đang sinh sống và làm việc tại Mỹ.
Trước đó, con gái Phi Nhung đã làm giấy ủy quyền cho nghệ sĩ Việt Hương.
Trở thành đại diện của mẹ ở Việt Nam.
Khi cần thiết, Việt Hương sẽ là người đứng ra thông báo và lo mọi việc cho Phi Nhung.